Vào lúc khoảng 1 giờ sáng nay, Công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đã bất ngờ kiểm tra quán bar Ozone ở số 128 đường Nguyễn Ái Quốc, phường Tân Tiến và phát hiện hàng trăm đối tượng nghi là dương tính với ma túy.
Tại thời điểm lực lượng công an ập vào kiểm tra quán bar Ozone nằm ở tầng 4 của tòa nhà khách sạn, phát hiện bên trong có hàng trăm đối tượng đang nhảy trong tiếng nhạc lớn.
Khi thấy lực lượng công an, nhiều đối tượng tìm cách tẩu thoát ra ngoài nhưng đều bị giữ lại để kiểm tra.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng phát hiện hàng chục gói bột màu trắng và viên nén màu hồng nghi là ma túy được các đối tượng vứt vương vãi xuống nền nhà.
Trong khi đó, tại một số bàn phát hiện nhiều dụng cụ nghi để sử dụng ma túy.
Sau khi lập biên bản, lực lượng công an thành phố Biên Hòa đã đưa hơn 250 đối tượng về trụ sở để thử ma túy.
Qua xét nghiệm nhanh phát hiện 145 đối tượng dương tính với chất ma túy. Hiện công an thành phố Biên Hòa đang tiếp tục xác minh, sàng lọc các đối tượng còn lại để điều tra làm rõ, xử lý theo quy định của pháp luật.